đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước
Đêm nay và ngày mai, khu vực có thời tiết thuận lợi và ổn định hơn cả vẫn là các tỉnh thành phía Nam thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ. Dự báo mưa chủ yếu xảy ra cục bộ một vài nơi trong đêm nay và chiều tối ngày mai, lượng không nhiều và kết thúc nhanh. Nên nhiệt độ thì ít biến đổi. Cụ thể là ở Tây Nguyên, trưa ngày mai nhiệt độ sẽ là 28 đến 30 độ, còn Nam Bộ sẽ là 30, 33 độ. Trên biển đêm nay, gió trên khu vực Vịnh Bắc Bộ cũng như Bắc Biển Đông sẽ vẫn có lúc đạt mức cấp 6. Tuy nhiên sang đến ngày mai thì có thể giảm hẳn xuống chỉ còn cấp 4, cấp 5. Riêng khu vực Đông Bắc của Biển Đông vẫn còn có gió mạnh kèm theo gió giật nên vẫn khiến cho biển động cùng với những con sóng cao trên.